Phải bảo đảm hoạt động bình thường, an toàn hệ thống giao thông vận tải các loại để phục vụ sự phát triển của đất nước.
Không vì khó khăn mà làm ách tắc, ảnh hưởng đến sự phát triển trong thời gian tới.
Yêu cầu ngành giao thông vận tải tổ chức công việc theo đúng chức năng nhiệm vụ mà pháp luật đã quy định.
Đơn vị nào không hoàn thành sẽ xử lý nghiệp.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ diễn ra vào sáng nay.
Khi bàn bạc về các dự án giao thông cấp bách.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh có sự trì trệ trong xử lý những lĩnh vực giao thông còn nhiều nguyên nhân.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải phải phân công rõ ràng hơn, giao công việc có thời hạn rõ ràng hơn, tìm ra những nguyên nhân chậm trễ để khắc phục.
Cần phân biệt nhà nước làm gì, xã hội hóa cái gì để phát huy nguồn nhân lực, tổng hợp trong phát triển ngành giao thông vận tải.
Về dự án đường bộ cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, Mỹ Thuận Cần Thơ, Thủ tướng yêu cầu bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng công trình.
Về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư trình gấp cho Chính phủ và Quốc hội để kỳ họp này thông qua.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Đồng Nai chịu trách nhiệm đền bù giải phóng mặt bằng kịp thời, đúng tiến độ, xây dựng khu tái định cư để sẵn sàng cho năm 2021 khởi công công trình này.
Yêu cầu Chủ tịch tỉnh chủ trì đền bù tốt nhất, chính xác nhất, không để tham ô, tham nhũng, thất thoát tài sản nhà nước. Nếu để xảy ra tình trạng tham ô thì phải xử lý nghiêm.
Về việc xử lý tắc nghẽn bảo đảm an toàn khai thác bay tại các cảng hàng không quốc tế thì phải bảo đảm bình thường, an toàn.
Đề cập đến việc quá tải tại sân bay Tân Sơn Nhất, Thủ tướng nêu rõ phải thường xuyên chỉ đạo xử lý.

đề cập đến việc quá tải tại sân bay tân xuân nhất thủ tướng nêu rõ phải thường xuyên chỉ đạo xuyên chỉ đạo xuyên chỉ đạo